Với mục tiêu giúp người lao động sớm quay lại thị trường lao động, có được việc làm phù hợp.
Thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Hải Dương không ngừng thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Trong các khâu, đặc biệt là giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Tại mỗi bàn làm giấy tờ thủ tục, tại khu vực giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Thuộc Trung tâm Dịch vụ Việc làm ở tỉnh Hải Dương đều có cán bộ trực hướng dẫn.
Giải đáp những thắc mắc của người lao động.
Các thủ tục hành chính được niêm yết công khai đầy đủ tại phòng và trên trang thông tin điện tử của trung tâm.
Phần mềm giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Cũng đã được trung tâm triển khai sử dụng. Nói chung là qua tìm hiểu thì tôi cũng có đến đây, tôi đăng ký thủ tục để hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Thì tôi thấy là nhân viên ở đây là làm việc nói chung là cũng rất là tốt, ngắn gọn xúc tích mà hướng dẫn cho người lao động rất là nhiệt tình. Trong thời gian tới, trung tâm tiếp tục cải cách thủ tục hành chính trong tiếp nhận giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người lao động, tăng cường nhiều hình thức tư vấn giới thiệu việc làm.
Để người lao động có nhiều cơ hội việc làm, sớm quay lại thị trường lao động.
Việc thực hiện cơ chế một cửa trong giải quyết chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Đã góp phần giảm phiền hà, giảm thời gian đi lại cho người lao động.
Đảm bảo người lao động được hưởng đầy đủ.
Các chính sách về bảo hiểm thất nghiệp.